Hồ Chí Minh đang gấp rút hoàn thiện các công tác chuẩn bị cho chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tuy nhiên, trong buổi họp giao ban với Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lãnh đạo các phòng giáo dục đào tạo cho biết, tỷ lệ phụ huynh đồng thuận tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ mầm non còn thấp.
Bà Nguyễn Thị Mỹ Dung, Phó phòng Giáo dục Đào tạo quận 3, thông tin hiện nay quận đã tổng hợp danh sách trẻ mầm non.
Và học sinh từ 5 đến dưới 12 tuổi để chuẩn bị cho công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo bà Dung, tỷ lệ phụ huynh đồng thuận giao động từ hơn 50% đến 94%, trong đó bậc mầm non có tỷ lệ thấp nhất với hơn 50%.
Bậc tiểu học là 94%, ở lớp 6 tỷ lệ này là 77.
Còn tại quận 10, trưởng phòng giáo dục và đào tạo Nguyễn Thành Văn cho biết, quận đang thực hiện các công đoạn.
Như lập danh sách trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi, tính toán số lượng điểm tiêm phù hợp với số trẻ.
Ông Văn cũng chỉ ra thực tế, phụ huynh ở bậc mầm non vẫn còn nhiều băn khoăn trong việc quyết định tiêm vaccine cho trẻ.
Vì lo lắng phản ứng sau tiêm. Do đó, các trường đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động sự đồng thuận của phụ huynh, đảm bảo quyền lợi cho trẻ.
Về công tác tổ chức tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cho hay dự kiến Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo họp bàn thành lập tại mỗi trường mầm non tiểu học là một điểm tiêm.
Theo ông Dũng, phương án này sẽ cực kỳ phức tạp cho ngành y tế bởi số trường nhiều, công tác tổ chức, lực lượng nhân viên y tế phải chia mỏng.
Tuy nhiên, cách thức tổ chức này lại thuận lợi cho ngành giáo dục, giúp giáo viên có thể quản lý theo sát học sinh.
Kịp thời ứng phó xử trí với các tình huống khi tiêm cho trẻ nhỏ.
Bên cạnh đó, phụ huynh cũng dễ dàng khi đưa con em mình đến điểm tiêm.
Trước đó, trong buổi làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo về duyệt kế hoạch, nhiệm vụ năm 2022.
Phó Chủ tịch Ủy ban dân tp Hcm Dương Anh Đức thông tin.
Theo số liệu thống kê, học sinh tiểu học là nhóm trẻ chưa tiêm nên có số ca nhiễm cao hơn hẳn so với nhóm trẻ đã được tiêm.
Điều này cho thấy hiệu quả của việc tiêm vaccine, đặc biệt tác dụng lớn nhất là hạn chế việc trở nặng.
Về công tác tổ chức tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, ông Đức nhấn mạnh.
Đây là lứa tuổi nhỏ nên rất cần sự phối hợp thật tốt giữa ngành giáo dục, ngành y tế và địa phương.
Ông Đức yêu cầu phải tổ chức tiêm thật chuyên nghiệp, chú đáo, làm sao thuyết phục được sự đồng thuận cao của phụ huynh.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, có khoảng 963.000 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là lứa tuổi được tiêm vaccine phòng covid mười chín trong đợt này.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý.
Mới đây, giới chuyên gia y tế Thái Lan đã lên tiếng cảnh báo sau khi đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc phát hiện một dòng phụ mới của biến thể Omicron.
hồng kông đang trải qua làn sóng lây nhiễm covid mười chín nghiêm trọng
Nghiêm trọng nhất kể từ khi dịch bùng phát, với tỷ lệ tử vong do dịch bệnh này hiện ở mức cao nhất thế giới.
Tiến sĩ Chaklerchai Bonilifan, Phó Chủ tịch Ủy ban của Thượng viện Thái Lan về sức khỏe cộng đồng, cho biết biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 đã đột biến thành các dòng phụ BA.1, BA.2 và BA.3.
Tuy nhiên, số ca nhiễm và tử vong ở Hồng Kông tăng lên mức cao nhất từ trước tới nay, trùng với sự xuất hiện của dòng phụ BA.2.2 của Omicron.
Theo tiến sĩ Charles Mai, số ca nhiễm mới cao khiến đột biến dường như dễ xảy ra hơn. Hiện mỗi tuần Hồng Kông ghi nhận khoảng 5.000 ca nhiễm mới và 30 ca tử vong.
Tỷ lệ tử vong cao hơn ở những người nhiễm dòng phụ BA2.2, do đó cần theo dõi chặt chẽ tình hình.
Cùng chung quan điểm trên với tiến sĩ Charles Chai, trung tâm Gen thuộc Đại học Mahidol cho rằng làn sóng dịch bệnh hiện nay ở Hồng Kông có thể do dòng phụ BA.2.2 gây ra.
Hầu hết các ca tử vong ở Hồng Kông là người cao tuổi và chưa tiêm vaccine.
Theo trung tâm trên, dòng phụ này hiện vẫn chưa được ghi nhận ở Thái Lan.
Tuy nhiên, trả lời phỏng vấn của tờ Bangkok Post ngày 13 tháng 3, Cục trưởng Cục Khoa học Y tế Supakit Sirilak cho biết.
Sáng kiến toàn cầu về chia sẻ dữ liệu cúm GISAID, cơ sở dữ liệu hàng đầu về dữ liệu gen cúm.
Vẫn chưa chính thức xác nhận BA.2.2 là một dòng phụ mới hoặc là nguyên nhân dẫn tới số ca mắc và tử vong cao hơn tại Hồng Kông.
Ông nêu rõ, hiện BA.2.2 vẫn chưa được GSEC.
Công nhận là dòng phụ mới.
Chỉ có các nhà khoa học Hồng Kông đề cập dòng phụ này.
Trên thực tế, một dòng phụ khác của Omicron là BA.2.3 đã được ghi nhận ở Philippines và phổ biến hơn nhiều so với BA.2.
Theo ông Supakit, việc công bố biến thể mới cần có thời gian và đáp ứng một số tiêu chí.
Trong đó có tốc độ lây lan, mức độ nghiêm trọng và khả năng né tránh miễn dịch.
Hiện GISAID công nhận 5 biến thể, trong đó 90% các ca nhiễm mới là do Omicron gây ra.
Dòng phụ tàng hình của biến thể Omicron đang làm đau đầu giới khoa học và ngành y tế vì khả năng khó truy vết của nó.
Khiến người bệnh không biết mình đã nhiễm nCoV để có phương pháp cách ly, điều trị và phòng tránh cho người xung quanh.
Tuy nhiên mới đây, Nhật Bản đã công bố kết quả thử nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Theo đó, ba loại thuốc kháng virus dùng để điều trị COVID-19 có hiệu quả chống lại biến thể phụ Omicron BA2.
Trong đó có loại thuốc Molnupiravir.
Kết quả nghiên cứu trong phòng thí nghiệm của các nhà khoa học.
Nhật Bản cho thấy ba loại thuốc kháng virus sử dụng để chữa trị cho các bệnh nhân COVID-19.
Có hiệu quả đối với biến thể Omicron BA.2, còn gọi là Omicron tàng hình.
Nhóm nghiên cứu của giáo sư Ryoshiro Kiyooka thuộc Viện Y khoa của Đại học Tokyo.
Đã sử dụng nhiều loại thuốc khác nhau trên tế bào nuôi cấy của khỉ nhiễm Omicron BA.
Họ phát hiện ba loại thuốc kháng virus gồm Molnupiravir, Nimifavir và Remdesivir có hiệu quả đối với biến thể này.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu đã phải tăng hàm lượng thuốc lên gấp 3 lần để đạt được hiệu quả chữa trị tương đương với biến thể Omicron.
Mặt khác, nhóm nghiên cứu cũng phát hiện hai loại thuốc chữa COVID-19 khác đã được cấp phép ở Nhật Bản có hiệu quả.
Ở một mức độ nhất định trong chữa trị các bệnh nhân nhiễm Omicron BA.2.
Tuy nhiên, hiệu quả chữa trị của các loại thuốc này giảm xuống còn khoảng 20% so với khi sử dụng cho các bệnh nhân nhiễm các biến thể khác.
Nhóm nghiên cứu cho biết sẽ nghiên cứu sâu hơn về hiệu quả của các loại thuốc trên thông qua các phòng thí nghiệm trên động vật.
Biến thể Omicron BA.2 được cho là có khả năng lây lan mạnh mẽ hơn so với biến thể Omicron gốc.
Omicron BA.2 đang lây lan rộng rãi ở Nhật Bản và một số quốc gia khác.
Thưa quý vị, dòng phụ BA2 của biến thể Omicron mặc dù khó phát hiện nhưng không phải là hoàn toàn bất bại trước các phương pháp điều trị.
Nghiên cứu mới này của Nhật Bản đã khẳng định điều đó.
Hơn nữa, một trong ba loại thuốc có tác dụng đối phó với BA2 chính là Molnupiravir, loại thuốc Việt Nam cũng đã sản xuất và mở bán ngoài thị trường.
Như vậy, nếu chúng ta tiếp tục phát triển loại thuốc này, chúng ta sẽ có thể ứng phó tốt với Omicron tàng hình và không phải lo lắng về đợt bùng dịch khác.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo vào các khung giờ 6 giờ sáng, 11.
kính chúc quý vị một ngày tốt đẹp
Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.